Những em bé sinh từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12 có mẹ nhiễm COVID-19 sẽ được hỗ trợ 1 triệu đồng.
Theo quyết định của Bộ Lao động và Thương binh Xã hội.
Với những em thiếu may mắn có cha mẹ là F0 qua đời do đại dịch sẽ được hỗ trợ 2 triệu đồng.
Nguồn kinh phí sẽ được trích từ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Đào Ngọc Dung, đại dịch đã khiến nhiều em bé bị ảnh hưởng nghiêm trọng cả về thể chất lẫn tinh thần.
Suy giảm nguồn nuôi dưỡng, phải học trực tuyến dài ngày, nhiều em thành mồ côi, không người thân chăm sóc do cha mẹ phải đi điều trị, cách ly hoặc tử vong do nhiễm COVID-19.
Do đó, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đề nghị các tỉnh thành ưu tiên chăm sóc trẻ em là F0, F1, quan tâm sức khỏe tinh thần, tâm lý của trẻ em.
Nhanh chóng giải ngân gói hỗ trợ liên quan đến gói 26.000 tỷ đồng.
Nhiều vấn đề trẻ em chưa từng có tiền lệ đã xuất hiện trong đại dịch COVID-19.
Nhiều em bị tách rời khỏi sự chăm sóc của cha mẹ, người thân khi đi cách ly trở thành F0 hoặc qua đời để lại vấn đề về tâm lý.
Hàng loạt cha mẹ đã mất việc làm, thiếu thốn chi phí nuôi con, gánh nặng tiền học, tiền trọ.
Các cơ sở chăm sóc công lập bị đứt gãy nguồn hỗ trợ khi các doanh nghiệp, nhà hảo tâm gặp khó khăn.
Tổng đài 111 ngoài chức năng là đường dây nóng tiếp nhận tố cáo xâm hại trẻ em.
Sẽ mở rộng dịch vụ tư vấn, hỗ trợ can thiệp trường hợp trẻ em bị sang chấn tâm lý do dịch COVID-19.
Bộ Lao động và Thương binh Xã hội cần sớm can thiệp để ban hành các chính sách ứng phó.
Bảo vệ trẻ em trước tình trạng khẩn cấp như thiên tai, dịch bệnh.